Thưa quý vị, sáng ngày 17 tháng 12 tại phố đi bộ Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Trung ương Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam tổ chức lễ phát động chương trình Chuyển đổi số vì sức khỏe phổi.
Chương trình chuyển đổi số vì sức khỏe phổi thuộc khuôn khổ các hoạt động cộng đồng đầu tiên của mạng lưới đổi mới sáng tạo y tế.
Sáng kiến của Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam nhằm thúc đẩy hỗ trợ triển khai ý tưởng, công nghệ và giải pháp y tế mới.
Mục tiêu chính của mạng lưới là đào tạo ra không gian mở cho các nhà khoa học, y bác sĩ, kỹ sư, nhà đổi mới và các bên liên quan trong hợp tác.
Chia sẻ kiến thức và nguồn lực thúc đẩy ứng dụng thành quả cách mạng khoa học kỹ thuật trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Tại lễ phát động có hơn 3.000 người dân thủ đô có độ tuổi ngoài 40 đã được khám tư vấn xét nghiệm máu cơ bản, chụp X-quang, siêu âm, điện tim.
Và được tặng những phần quà chăm sóc sức khỏe phổi.
Người dân còn được hướng dẫn cài đặt app theo dõi sức khỏe thường xuyên và đặc biệt được trải nghiệm sàng lọc bệnh với công cụ trí tuệ nhân tạo.
Thông qua trả lời bộ câu hỏi và đọc kết quả X quang.
Nhân ngày Liên Hợp Quốc, Văn phòng Điều phối Liên Hợp Quốc tại Hà Nội tổ chức buổi gặp mặt thanh niên với chủ đề.
Thanh niên đổi mới để phát triển bền vững.
Điều phối viên thường trú của Liên Hợp Quốc bày tỏ ấn tượng mạnh mẽ với tinh thần tiên phong sáng tạo.
Dám chịu trách nhiệm và cam kết phụng sự của thanh niên Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, đại diện thanh niên sinh viên Việt Nam đã chia sẻ về những kinh nghiệm, trải nghiệm, suy nghĩ, cảm tưởng.
Về sự tham gia của giới trẻ, thanh niên Việt Nam trong các hoạt động của Liên Hợp Quốc như giữ gìn hòa bình.
Chăm sóc sức khỏe, chống biến đổi khí hậu, bảo tồn di sản, cũng như tiến trình thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Ngày 17 tháng 12 tại tp hcm, Viện Nghiên cứu Phát triển Nguồn lực Việt Nam tổ chức chương trình.
Phổ cập kỹ năng tương tác xã hội và kỹ năng làm việc trong môi trường chuyên nghiệp trên nền tảng tự học thông minh.
IRDM Smart Learning, sự kiện nhân kỷ niệm 5 năm thành lập viện và định hướng hành trình trao giá trị.
Đầu tháng 12 2013, nền tảng tự học thông minh IRDM Smart Learning được Bộ Công Thương cấp giấy phép thương mại điện tử.

Hệ thống này giúp cơ sở đào tạo và doanh nghiệp chủ động lựa chọn phương pháp đào tạo, công cụ giảng dạy.
Từ đó tiết kiệm tới 40-60% chi phí đào tạo, tiết kiệm thời gian.
Bà Trần Lê Diễm Anh, đại diện Viện Nghiên cứu Phát triển Nguồn lực Việt, cho biết nền tảng tự học thông minh IRDM Smart Learning.
Giúp viện chuẩn bị cho nguồn lực trẻ lộ trình phát triển cá nhân, nghề nghiệp cụ thể, rõ ràng.
Đây là yếu tố quan trọng để bạn trẻ tiến tới chinh phục bảy nấc thang, mở cửa cơ hội, hòa nhập văn hóa, khơi dậy tiềm năng.
Khẳng định giá trị bản thân, trở thành chuyên gia ở lĩnh vực nghề nghiệp được đào tạo, tiến lên việc quản trị hiệu quả đội nhóm và công việc.
Truyền cảm hứng và thúc đẩy đồng nghiệp bằng các kỹ năng lãnh đạo, chuyển hóa giá trị bản thân, phụng sự cho sự phát triển xã hội.
Nhân dịp chào đón năm mới Giáp Thìn 2024, từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12 năm 2024.
Sở Văn hóa và Thể thao tp Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức Ngày hội Văn hóa sáng tạo Đà Nẵng sắc màu và Ngày hội người nước ngoài tại công viên APEC.
Sự kiện nhằm thúc đẩy các hoạt động văn hóa nghệ thuật sáng tạo và tăng cường sự gắn kết giữa cộng đồng người nước ngoài.
Ngày hội mang đến cho công chúng những sắc thái riêng và tạo thêm nhiều trải nghiệm cho người dân và du khách tại Đà Nẵng trong mùa lễ hội cuối năm.
Sự kiện gồm các hoạt động như triển lãm mỹ thuật, vết rồng loang và trình diễn áo dài Đà Nẵng sắc màu, workshop và các hoạt động trải nghiệm, tham gia các gian hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm handmade, thủ công mỹ nghệ, lưu niệm do các không gian văn hóa sáng tạo tổ chức và hướng dẫn.
Thưa quý vị, tranh thủ thời tiết thuận lợi sau mưa lũ, nông dân tỉnh Phú Yên đang cày ải đất để gieo xạ 26.500 ha lúa đông xuân.
Cơ cấu giống chủ yếu cho vụ này là Đài Thơm 8, DV108, An Sinh 139, PI 8, PI 10. Đây được xem là các loại giống lúa cho năng suất cao, giá trị kinh tế lớn.
Để có một vụ lúa bảo đảm năng suất, chất lượng cao, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên khuyến cáo bà con nông dân sử dụng các giống lúa đạt tiêu chuẩn, có khả năng chống ngã đổ, chịu hạn và kháng sâu bệnh.
Các địa phương cần rà soát những vùng có nguy cơ thiếu nước và xây dựng phương án phòng chống hạn.
Chủ động khai thác sử dụng nguồn nước tiết kiệm.
Đối với những vùng không đủ nước tưới, chủ động chuyển đổi từ cây lúa sang các cây trồng cạn có hiệu quả.
Theo lịch thời vụ, lúa đông xuân năm nay ở Phú Yên bắt đầu gieo xạ từ ngày 20 tháng 12 đến ngày 10 tháng 1 năm sau.
Tùy điều kiện thời tiết, địa hình cụ thể mà bà con nông dân gieo xạ cho phù hợp thực tế, tránh mưa lớn gây ngập úng, hư hại diện rộng như vụ sản xuất đông xuân năm trước.
An Giang là tỉnh có những đặc trưng riêng biệt, vừa có đồng bằng, vừa có núi và cả hệ thống sông ngòi chằng chịt, đa dạng, rất thuận lợi để phát triển nhiều loại hình du lịch, nhất là du lịch đường sông.
Để phát huy lợi thế này, ngành du lịch tỉnh An Giang đã và đang có những cách làm mới, giải pháp đồng bộ, đạt được những kết quả quan trọng.
Là tỉnh đầu nguồn của vùng hạ lưu sông Mekong, có hai nhánh sông Tiền và sông Hậu.
Đã khai thác tốt lợi thế và tiềm năng du lịch này, như đón bình minh trên sông Hậu, tham quan chợ nổi Long Xuyên, tham quan Cù Lao Ông Hổ, quê hương Chủ tịch Tôn Đức Thắng, thưởng thức ẩm thực đặc sắc của vùng sông nước, vân vân.
Đặc biệt trong quý 2 vừa qua, với việc mặc áo mới cho làng bè, cụ thể là khởi động dự án làng bè sắc màu tại ngã ba sông Châu Đốc, cho thấy ngành du lịch An Giang đã có bước đột phá mới mẻ hơn.
Được nhà nước ủng hộ và tô.
Điểm cho những cái làng bè tại sông Châu Đốc là được những cái màu sắc mới. Em cảm nhận được là sẽ thu hút được nhiều khách du lịch hơn.
Ngoài tạo sản phẩm du lịch mới, dự án làng bè sắc màu còn tạo cú hích để đánh thức giá trị văn hóa đặc trưng cùng vẻ đẹp hữu tình của ngã ba sông Châu Đốc và các vùng lân cận như làng lụa Tân Châu, nghề dệt thổ cẩm truyền thống của Đa Phước, Châu Giang, vân vân.
Khách du lịch tham quan làng bè xong rồi cái làng Chăm. Và thì hiện nay do những cái màu sắc nó có vẻ là mới lạ nữa thì càng thu hút khách.
Thời gian tới hoạt động có hiệu quả hơn. Theo báo cáo, năm 2023, tỉnh An Giang đón khoảng 8 triệu 300 ngàn lượt khách trong và ngoài nước, tăng 10,67% so với cùng kỳ năm 2022.
Doanh thu ước đạt 5.700 tỷ đồng, tăng 21,28% so với kế hoạch năm. Để chào mừng sự kiện Festival Hoa Kiểng lần đầu được tổ chức tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vào cuối tháng 12 năm 2023, hiện tại các điểm
Hội thi là dịp để người đồng bào dân tộc Xơ Đăng trên địa bàn huyện sẽ học được nhiều công thức chế biến món ăn bản địa hợp với khẩu vị du khách.
Từ đó giúp họ chủ động tham gia phục vụ nấu ăn cho khách du lịch đến địa bàn, tạo ra nguồn thu, nâng cao đời sống.
Các công thức chế biến món ăn mới từ sâm dây sẽ được huyện Tumorong in thành sách để giới thiệu cho người dân cả nước được biết và sử dụng nhằm bồi dưỡng sức khỏe.
Nhiều năm qua, Bồ Đào Nha được VisaGuide.world định vị là điểm đến phổ biến nhất dành cho các chuyên gia và dân du mục kỹ thuật số.
Nhưng bản danh sách năm nay chứng kiến sự đổi ngôi với vị trí số 1 chuyển sang cho Tây Ban Nha.
Tây Ban Nha nhận được tổng điểm là 4,5 trên 5, đạt vị trí đầu tiên trong danh sách xếp hạng.
Theo Visa Guide, kể từ năm 2023, quốc gia châu Âu này đã nới lỏng thị thực dành cho lao động làm việc từ xa.
Cho phép họ được sống ở nước này tối đa một năm, bất kể họ làm việc tại đâu.
Miễn là có thu nhập ít nhất gấp đôi mức lương tối thiểu của Tây Ban Nha.
Tức là hơn 2.600 euro một tháng.
Tổng cục Du lịch Hàn Quốc mới đây đã tung ra đoạn video quảng bá hình ảnh đất nước Hàn Quốc.
Được tạo ra bằng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI đầu tiên trên thế giới.
Đoạn video quảng bá du lịch Hàn Quốc bằng trí tuệ nhân tạo có tiêu đề.
Sẽ ra sao nếu Van Gogh đến với Hàn Quốc?
Trong đó, các danh thắng hàng đầu xứ sở kim chi được phần mềm trí tuệ nhân tạo vẽ lại.
Theo phong cách hội họa của 11 danh họa, bao gồm Van Gogh, Monet.
Và Klimt để tránh những vấn đề về bản quyền có thể phát sinh.
Tổng cục Du lịch Hàn Quốc chọn những danh họa có tác phẩm.
Đã được lưu hành rộng rãi trong hơn 70 năm qua.
Hơn 1.100 bức ảnh về các tác phẩm của các danh họa.
Đã được sử dụng làm dữ liệu cho phần mềm trí tuệ nhân tạo.
Và quá trình sáng tạo video kéo dài tới 6 tháng.
Các nhà khoa học Trung Quốc đang lên kế hoạch xây dựng các ngôi nhà.
Cho những phi hành đoàn trên mặt trăng.
các nhà khoa học trung quốc đang lên kế hoạch xây dựng các ngôi nhà

Được tạo ra bằng máy in 3D và laser.
Thiết kế hình quả trứng cho phép các nhà khoa học loại bỏ dầm và cột chịu lực khi xây dựng.
Tuy nhiên, hai lớp vỏ ngoài căn cứ hình quả trứng sẽ được gia cố.
Bằng một cấu trúc gân sóng để tăng cường độ ổn định.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học sẽ đặt một túi khí vào trong vỏ trứng.
Với vai trò là lớp cách nhiệt, giúp môi trường bên trong ấm áp.
Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Sẽ thực hiện ba sứ mệnh thăm dò mặt trăng.
Trong các năm 2024, 2026 và 2027.
Để thu thập mẫu đất và dữ liệu về khí hậu trên mặt trăng.
Bất chấp đợt lạnh được cho là lạnh nhất của mùa đông năm nay.
Nhiều người dân Bắc Kinh, Trung Quốc đã lao xuống làn nước băng giá.
Của hồ Hậu Hải đang đóng băng một phần để bơi lội.
Nhiệt độ ban ngày tại khu vực hồ Hậu Hải của Bắc Kinh.
Dao động trong khoảng âm 6 đến âm 7 độ C.
Và sẽ giảm xuống âm 16 độ C vào ban đêm.
Nhiều người đến đây cũng ngoài 60 tuổi.
Và đã duy trì thói quen bơi vào mùa đông trong 20 năm qua.
Bắc Kinh vừa trải qua trận tuyết lớn đầu tiên.
Trong mùa đông vào tuần trước.
Và hiện vẫn đang duy trì mức cảnh báo da cam.
Ở nhiều vùng vì bão tuyết.
Đây là mức cảnh báo nghiêm trọng nhất trong hệ thống cảnh báo 3 cấp.
Trong bối cảnh giới chuyên gia dự báo.
Nhiệt độ sẽ giảm sâu ở hầu hết các vùng trên cả nước Trung Quốc.
Và dự kiến giá rét sẽ kéo dài.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các báo số ra hôm nay.
Thưa quý vị, theo Trung tâm WTO và Hội nhập.
10 tháng năm 2023, giá trị xuất khẩu từ Việt Nam sang Liên minh châu Âu EU.
Đã đạt hơn 36 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, theo bài viết trên báo Nhân dân.
Để duy trì vị thế xuất khẩu tại thị trường chủ lực này.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần sớm xanh hóa sản xuất.
Bảo đảm đáp ứng được các yêu cầu mới.
Và đi đầu của thị trường khó tính như EU.
Bởi có một thực trạng đáng ngại.
Theo khảo sát do VCCI mới thực hiện gần đây cho thấy.
Có 88 93% số người được hỏi chưa từng biết đến.
Hoặc chỉ nghe sơ qua về thỏa thuận xanh của EU.
Những diễn biến hoạt động liên quan đến giải ngân vốn đầu tư công.
Chưa bao giờ sôi động như hiện nay.
Vì quỹ thời gian dần cạn.
Trong khi lượng vốn cần giải ngân còn lại không hề nhỏ.
Bài viết trên báo Hà Nội mới phân tích.
Đây là thực trạng đáng lưu ý.
Nhưng cũng là chặng nước rút.
Để có thể đạt được kết quả giải ngân vốn đầu tư công cao nhất.
Trong năm 2023.
Trên thực tế, khối lượng giải ngân còn lại khá lớn.
Khoảng 247.000 tỷ đồng.
Vì vậy, các bộ, cơ quan, địa phương.
Phải nêu cao tinh thần vượt khó.
Lấy khó khăn, thách thức là động lực.
Để phấn đấu vươn lên.
Các dự án đều phải tăng tốc, chủ động hơn trong thi công.
Ngày 20 tháng 12, Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Dự kiến sẽ họp phiên thứ hai.
Để bàn về phương án.
Điều chỉnh lương tối thiểu vùng.
cho năm hai nghìn hai mươi bốn
Trước thêm phiên họp, trao đổi với báo Lao động.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Lan Hương.
Nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội.
Cho rằng người lao động nhận lương tối thiểu.
Nhưng đây lại là chi phí doanh nghiệp chi trả.
Nếu lương tối thiểu vùng cao.
Doanh nghiệp phải chi trả chi phí quá cao.
Không gánh được, họ sẽ buộc phải sa thải lao động.
Nếu không muốn vi phạm luật.
Do đó, điều chỉnh lương tối thiểu vùng.
Là để bảo vệ cho người lao động.
Nhưng cũng cần hài hòa với khả năng chi trả.
Của doanh nghiệp.
Theo thông tin trên báo Đại Đoàn Kết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phối hợp tổ chức ba chuyến bay.
Công đoàn Xuân hai nghìn hai mươi.
Miễn phí đưa hơn 670 đoàn viên.
Người lao động.
Làm việc tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Về quê đón Tết tại các tỉnh thành phố phía Bắc.
Cùng với đó, chuyến tàu công đoàn xuân 2000.
Cũng sẽ có 30 đến 32 toa tàu miễn phí.
Trên các chuyến bay.
Trên các chuyến tàu Bắc Nam và ngược lại.
Để đưa đón khoảng 2.000 đoàn.
Viên người lao động.
Làm việc tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Về quê đón Tết tại các tỉnh thành phố phía Bắc.
Và quay trở lại đơn vị doanh nghiệp.
Làm việc sau Tết.
Đã quá nửa thời gian của giai đoạn hai nghìn.
Tổng số căn hộ các địa phương.
Hoàn thành còn chưa đạt 5% kế hoạch đề ra.
Vì vậy, bài viết trên báo.
Kinh tế và Đô thị cho rằng.
Để hoàn thành mục tiêu xây dựng khoảng.
1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Vẫn còn rất nhiều trông gai.
xong bài viết trên báo
Cũng có một số ý kiến nhận định.
Tình hình phát triển nhà ở xã hội.
Sẽ tiếp tục có thêm những kết quả tích cực hơn.
Với trợ lực từ chính sách.
Đặc biệt, việc thông qua luật nhà ở sửa đổi mới đây.
Với nhiều quy định mới.
Được kỳ vọng sẽ tạo sức hấp dẫn.
Thu hút thêm nhiều doanh nghiệp tham gia phát triển.
Cũng như tăng khả năng tiếp cận.
Loại hình nhà ở này cho người thu nhập thấp.
Theo ghi nhận trên báo Thời Nay.
Sau 3 năm triển khai.
Đề án phát triển kinh tế ban đêm.
Ở Việt Nam được ban hành.
theo quyết định số một nghìn một trăm hai mươi chín
1129 của.
Thủ tướng Chính phủ đã bước đầu thay đổi.
Nhận thức về mô hình kinh tế này.
Tạo được sức hút mới đối với.
Nhiều điểm đến du lịch.
Từ đó đóng góp vào tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số chuyên gia.
Kinh tế ban đêm hiện nay vẫn là một vấn đề.
Khá nhạy cảm liên quan đến nhiều bộ.
Ban ngành để quản lý các vấn đề.
Như là an ninh, văn hóa, vệ sinh an toàn.
Thực phẩm, y tế.
Bên cạnh đó vẫn còn sự lệch pha.
Trong việc phối hợp quản lý tổ chức các mô hình.
Giữa các bộ ngành.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chốt phương án thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông từ năm hai nghìn hai mươi năm
Với 4 môn thi, trong đó có 2 môn bắt buộc.
Là toán, văn và hai môn tự chọn.
Theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Một số trường đại học dự kiến.
Thay đổi cách thức sử dụng điểm thi tốt nghiệp.
Để xét tuyển.
Chung quanh vấn đề này, có nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng.
Với cách thi mới thì các trường đại học.
Nên công bố sớm phương thức xét tuyển.
Để thí sinh chuẩn bị.
Bên cạnh đó, các tỉnh, thành phố.
Cũng nên công bố số lượng học sinh đăng ký.
Theo các nhóm môn học.
Để các trường đại học nắm được xu hướng.
Và có điều chỉnh phù hợp.
Những nội dung vừa rồi của tiểu mục điểm báo.
Cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.